Nhân kỷ niệm 120 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trần Phú.
Ngày 1 tháng 5 năm 1904, ngày 1 tháng 5 năm.
Ngày 16 tháng 4 tại Hà Tĩnh, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Hà Tĩnh phối hợp tổ chức hội thảo khoa học.
Với chủ đề Tổng Bí thư Trần Phú, chiến sĩ Cộng sản kiên trung, bất khuất.
Người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương tham dự hội thảo.
Hội thảo là hoạt động thiết thực nhằm ôn lại cuộc đời hoạt động cách mạng cao đẹp vẻ vang của đồng chí Trần Phú.
Tổng bí thư đầu tiên của Đảng, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam và quê hương Hà Tĩnh.
Đã phấn đấu hy sinh trọn đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đồng thời khẳng định cuộc đời sự nghiệp cách mạng vẻ vang và những cống hiến hết sức to lớn của đồng chí Trần Phú.
Là di sản quý báu, dệt kết nên pho sử vàng vinh quang của Đảng.
Tham dự hội thảo, 50 bản báo cáo tham luận của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các cơ quan ban ngành trung ương, địa phương của tỉnh Hà Tĩnh và các nhà khoa học đã tập trung làm sáng tỏ các nội dung chính.
Đồng chí Trần Phú từ người thanh niên yêu nước trở thành người cộng sản, cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Đồng chí Trần Phú, Tổng bí thư đầu tiên của Đảng.
Đồng chí Trần Phú, người cộng sản kiên trung bất khuất.
Đồng chí Trần Phú, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người con ưu tú của dân tộc Việt Nam và quê hương Hà Tĩnh, phát huy chí khí cách mạng của đồng chí Trần Phú trong giai đoạn cách mạng hiện nay.
Thưa quý vị, sáng nay đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đi kiểm tra tình hình triển khai đề án cải tạo, xây dựng lại chung cư cũ trên địa bàn thành phố Hà Nội. Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh một trong số việc cấp thiết, cấp bách mà thành phố lựa chọn để tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
thưa quý vị sáng nay đồng chí đinh tiến dũng ủy viên bộ chính trị bí thư thành ủy hà nội đã đi kiểm tra tình hình triển khai đề án cải tạo xây dựng lại trung cư cũ trên địa bàn thành phố hà nội
Nhà đầu tư, năm 2025, Hà Nội phải khởi công cải tạo xây dựng lại 1 đến 2 khu chung cư cũ.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng lưu ý các cơ quan liên quan phải chọn đúng nhà đầu tư đủ năng lực và có thể thực hiện dự án trong thời gian khoảng 3 năm để người dân không phải tạm cư quá dài, tạo sự lan tỏa thống nhất tin tưởng để làm tiếp ở các khu chung cư khác.
Nhằm tiếp tục xây dựng hình ảnh của Việt Nam uy tín về hàng hóa và dịch vụ.